đây là sự thương nhận toàn cầu đối với các khu bảo vệ và cán bộ của các khu bảo vệ trong công tác bảo tồn

nhưng cũng còn rất nhiều những vấn đề khó khăn mà khu bảo tồn cần giải quyết trước những tiêu chí mà danh lục xanh quy định
các vườn quốc gia khu bảo tồn được đề cử vào danh lục xanh khu bảo tồn cần giải quyết trước những tiêu chí mà danh lục xanh khu bảo tồn cần giải quyết trước những tiêu chí mà danh lục xanh khu bảo tồn cần giải quyết trước những tiêu chí mà danh lục xanh khu bảo tồn cần giải quyết trước những tiêu chí mà danh lục xanh khu bảo tồn cần giải quyết trước những tiêu chí mà danh lục xanh khu bảo tồn cần giải quyết trước những tiêu chí mà danh lục xanh khu bảo tồn cần giải quyết trước những tiêu chí mà danh lục xanh khu bảo tồn cần giải quy
Khó khăn. Và cái khó khăn nữa là nằm trong cái vùng đông dân cư và cái mức độ thu nhập của dân cư.
Thì vẫn còn đang ở cái mức độ hạn chế. Vì vậy nên là cái nhu cầu khai thác các nguồn tài nguyên là.
Nó vẫn còn. Và để giảm thiểu cái đấy thì phải có những cái giải pháp căn cơ.
Tuy nhiên, vấn đề trang thiết bị cũng như cơ sở hạ tầng, chế độ cho người tham gia bảo vệ chỉ là.
Một trong nhiều thách thức mà các vườn quốc gia, khu bảo tồn tại Việt Nam còn đang gặp phải.
Và đây chưa phải là thách thức lớn nhất cần thay đổi.
Khía cạnh mà khó nhất đối với các khu ở Việt Nam là quản trị tốt.
Vì quản trị theo cái xu thế của thế giới bây giờ là các khu nó phải được cởi mở.
Nó phải có sự tham gia của tất cả các chủ sở hữu quyền, tức là những người có quyền.
Kể cả là quyền theo luật pháp hoặc là quyền theo truyền thống, vân vân.
Đều phải có ý.
Kiến, tham gia vào việc quản lý, tham gia vào việc lập kế hoạch, tham gia vào việc thiết kế.
Cái khu bảo vệ đó.
Các khu bảo vệ của chúng ta ở đây cụ thể là khu rừng đặc dụng đó.
Thì đều là các khu của nhà nước và toàn bộ cái sở hữu đất đai là của nhà nước.
Vì thế cái quyền quyết định cao nhất nó sẽ thuộc về các cơ quan thẩm quyền nhà nước.
Được nhà nước chỉ định làm cái việc quản lý cái khu đó.
Vì thế cái cơ hội mà mở ra cho sự tham gia của các bên liên quan khác.
Các chủ sở hữu quyền khác nó tương đối là khó khăn.
Câu chuyện nâng cao hiệu quả trong công tác bảo tồn tại các vườn quốc gia.
Khu bảo tồn cũng còn bất cập trong phân cấp.
Ngoài 6 vườn quốc gia liên tỉnh trực thuộc Tổng cục Lâm nghiệp.
Còn có hơn 150 vườn quốc gia, khu bảo tồn thuộc hệ thống rừng đặc dụng ở Việt Nam.
Do địa phương quản lý, nhưng cũng có sự phân cấp quản lý khác nhau.
Có nơi vườn quốc gia, khu bảo tồn trực thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Có nơi lại trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Còn một số nơi thì lại do Chi cục Kiểm lâm trực tiếp quản lý.
Thêm vào đó là sự trồng chéo chức năng và nhiệm vụ của ngành tài nguyên môi trường.
Và ngành nông nghiệp phát triển nông thôn về quản lý bảo tồn thiên nhiên ở cấp địa phương.
Hiện tại, mỗi nguồn tài nguyên đa dạng sinh học như trên cạn, ngập nước hay dưới biển.
Lại do một cơ quan quản lý nhà nước khác nhau thực hiện nhiệm vụ bảo tồn.
Trong khi về bản chất tự nhiên, chúng là một trình thể thống nhất.
Có sự gắn kết nội tại rất cao và cần được quản lý tổng hợp.
Điều này đặt ra câu hỏi liệu các vườn quốc gia và khu bảo tồn ở Việt Nam.
Có thể đáp ứng được các tiêu chí, chỉ số trong danh lục xanh theo chuẩn quốc tế.
Đặc biệt là tiêu chí quản trị tốt hiệu quả và công bằng hay không.
Sách lục xanh thì vốn được thiết kế là để có cái sự điều chỉnh.
Cho phù hợp với cả từng cái vùng gọi ở trong khái niệm của doanh nghiệp xanh gọi là vùng lãnh thổ.
Tuy nhiên thì cũng không phải là chúng ta có thể điều chỉnh được tất cả các thứ.
Chúng ta đang ở trong cuộc chơi toàn cầu.
Chúng ta không thể nói là đối với Việt Nam như thế là tốt rồi, tôi phải được danh mục xanh chứ.
Không, chuyện đấy chưa được.
Anh phải đủ được một cái tốt tối thiểu và trong cái bối cảnh cụ thể.
Thì anh có thể hiểu nó đi khác đi một chút, nhưng mà anh không thể xê dịch đến mức quá lớn như thế.
Quản trị tốt hơn nghe có vẻ phức tạp.
Nó là sự tham gia và thể hiện công bằng.
Phân công trách nhiệm, vai trò của từng đối tượng tham gia và họ hiểu việc mình phải làm ra sao.
Chia sẻ lại câu chuyện của họ làm như thế nào.
Và bảo đảm chia sẻ lợi ích giữa chính quyền, doanh nghiệp và người dân.
Quản trị tốt cần cơ chế hợp tác tốt và truyền thông để mọi người biết đến.
Trong những năm qua, nhiều chính sách mới đã thay đổi, mở rộng vai trò của nhân dân trong quản lý, bảo tồn.
Thay vì trước đây, việc bảo vệ chỉ dành cho cơ quan kiểm lâm.
Tuy nhiên, Việt Nam cũng như nhiều quốc gia chưa có một chuẩn nào trong việc đánh giá mức độ thành công của công tác bảo tồn này.
Bởi vậy, khu bảo tồn đất ngập nước Vân Long nói riêng và các vườn quốc gia đăng ký tham gia danh lục xanh nói chung.
Có thể tự soi chiếu với quốc tế để biết mình đang làm được đến đâu, đạt được bao nhiêu phần trăm của các tiêu chí.
Để từ đó xây dựng kế hoạch chi tiết, cụ thể hơn.
Việt Nam đã tham gia vào nhiều công ước quốc tế.
Về bảo tồn đa dạng sinh học cũng như bảo vệ môi trường.
Thế nhưng bảo tồn là câu chuyện toàn cầu, không phải của riêng mỗi quốc gia.
Vì vậy, các vườn quốc gia, khu bảo tồn của nước ta qua tiêu chuẩn danh lục xanh.
Sẽ có thể hướng tới chuyên nghiệp hóa trong quản trị theo chuẩn quốc tế.
Dù còn nhiều khó khăn thách thức trong quá trình tham gia để đạt chuẩn.
Nhưng đây cũng là những kỳ vọng để bảo tồn đa dạng sinh học tại Việt Nam có được những kết quả mới.
Vâng, hy vọng trong thời gian tới, bốn khu bảo tồn vườn quốc gia của nước ta.
Sẽ đủ tiêu chuẩn để được công nhận danh lục xanh.
Từ đó tạo nên những bước tiến mới trong hoạt động bảo tồn thiên nhiên tại nước ta.
Thưa quý vị và các bạn, do tác động của dòng nước đen làm ô nhiễm sông Cái Lớn.
Mà những ngày qua khoảng 6.000 hộ dân trên địa bàn thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Đã bị gián đoạn việc cấp nước, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt của bà con nhân dân.
Trước tình hình đó, thì tỉnh Hậu Giang.
Đã nhanh chóng khắc phục và bảo đảm nước sạch cho nhân dân.
Công ty cổ phần cấp thoát nước công trình đô thị Hậu Giang cho biết.
Sau những ngày bị gián đoạn thì hiện nay lượng nước cung cấp đã đáp ứng đủ cho 100% khách hàng.
Đủ lưu lượng, áp lực và bảo đảm chất lượng theo quy định.
Tuy nhiên, để đảm bảo việc khử trùng, diệt khuẩn hiệu quả.
Doanh nghiệp phải duy trì lượng clo cao hơn những ngày bình thường.
Khiến nước có mùi khó chịu.
Dù vậy, lượng clo khử trùng còn dư trong nước vẫn trong giới hạn cho phép của Bộ Y tế. Tới thời điểm này thì về cơ bản thì cái việc cấp nước nó đã ổn định và cái lực lượng của chúng tôi ứng trực ở trên địa bàn thì chúng tôi để một số bộ phận cán bộ kỹ thuật cùng với chi nhánh để kiểm tra, kiểm soát và chất lượng nước cũng như là các cái vấn đề phát sinh thêm thì sẽ xử lý, còn mọi hoạt động của đơn vị thì.
Chúng tôi cũng sẽ trở lại bình thường. Nhiều ngày qua, trên địa bàn thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Tại một số con sông như Cái Lớn, Trà Ban có hiện tượng bị ô nhiễm khiến dòng nước đổi màu đen, bốc mùi hôi nồng nặc.
Đỉnh điểm là các ngày đầu tháng 4, nguồn nước ô nhiễm kéo dài trên sông Cái Lớn.
Tình trạng đó đã khiến vị trí lấy nước để xử lý thành nước sạch cũng bị ảnh hưởng.
Do vậy, chi nhánh cấp thoát nước công trình đô thị thị xã Long Mỹ đã phải ngưng cung cấp nước đến 13 lần.
Tại Hậu Giang, gần đây tình trạng ô nhiễm nguồn nước trên sông Cái Lớn, sông Nước Đục.
Và một số tuyến kênh nội đồng thuộc thị xã Long Mỹ và huyện Long Mỹ xảy ra ngày càng thường xuyên và nghiêm trọng hơn.
Cơ quan chức năng tỉnh Hậu Giang nhận định nguồn gây ô nhiễm nước sông trên địa bàn thị xã Long Mỹ và huyện Long Mỹ rất phức tạp.
Phần lớn do các cơ sở chăn nuôi và cả các cơ sở sản xuất gây ra.
Hiện tỉnh Hậu Giang đang kiểm tra để giải quyết, xử lý theo quy định.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm truyền tải thông điệp bảo vệ môi trường và hưởng ứng ngày làm việc tốt trên toàn cầu.
Vừa qua tại Hà Nội, Trung tâm Tình nguyện Quốc gia Trung ương Đoàn đã phối hợp với Trung tâm Tin tức VTV24 tổ chức chương trình Ngày Tử tế 2024.
Chương trình đã thu hút hàng nghìn người tham gia, giúp lan tỏa tinh thần tử tế với môi trường và nâng cao nhận thức của nhiều người về bảo vệ môi trường.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh mà chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.